Chính quyền thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc đang gấp rút triển khai các biện pháp cần thiết để sẵn sàng ứng phó với đợt mưa bão lớn nhất kể từ đầu năm đến nay.
Dự báo những trận mưa lớn sẽ liên tiếp trút xuống khu vực Bắc Kinh, Thiên Tân và Hà Bắc trong ngày hôm nay và ngày mai.
Công ty thoát nước Bắc Kinh cho biết đã sẵn sàng ở mức cao nhất, bố trí hơn 3.000 công nhân ứng trực để xử lý bất cứ sự cố ngập lụt nào do mưa bão gây ra.
Đơn vị đã khẩn trương kiểm tra các công trình tiêu úng của thành phố.
Tất cả công viên và các điểm du lịch trong thành phố cũng tạm thời đóng cửa cho đến khi có thông báo mới.
Du khách có thể hủy vé và nhận lại tiền bồi hoàn qua mạng.
Ngoài ra, tất cả các dự án cảnh quan cũng được lệnh tạm dừng hoạt động và công nhân được yêu cầu di chuyển đến nơi trú ẩn an toàn.